Và mới đây nhất, một nạn nhân cũng đã sập bẫy lừa đảo của loại tội phạm này.
Nhưng rất may là khi bà ra ngân hàng rút tiền và làm theo yêu cầu của bọn chúng.
Thì đã được các nhân viên ngân hàng kịp thời phát hiện và ngăn chặn.
Câu chuyện của nạn nhân này chính là bài học với nhiều người.
Bà Lê Thị Trúc vẫn chưa hết bàng hoàng khi làm việc với cơ quan công an.
Nếu nhân viên ngân hàng không kịp thời nhận ra sự bất thường khi bà Trúc yêu cầu rút toàn bộ số tiền 3 tỷ đồng.
Trong cuốn sổ tiết kiệm của bà và báo ngay cho cơ quan công an quận Hoàn Kiếm.
Có lẽ giờ đây, số tiền bao năm bà tích cóp đã rơi vào tay bọn tội phạm lừa đảo. Xong đó thôi được rồi, bác lại nói với anh trên quận, à trên thành phố, anh sẽ giải thích cho bác. Trên thành phố là bây giờ như thế này, muốn tìm ra cái người mà bán cái thông tin thì bây giờ bà ra.
Ngân hàng, bà vờ bà lấy cái sổ tiết kiệm thì bà sẽ chuyển khoản.
Cháu vào đấy cái số đấy, chuyển khoản cho cháu vào đây. 3 ngày sau người ta vẫn lại giả bác cái sổ, cái số tiền vào ngân hàng mà không bị mất một xu nào. Thế xong nó bảo là nếu mà bác đi ra ngân hàng thì.
Bác không được nói với ai, không được nói người thứ ba để lộ ra.
Nhưng mà không ngờ bây giờ nó lại nửa trên điện thoại.
Bác không ngờ đến.
Chị chỉ nhận được điện thoại của ngân hàng ở đây, đó là bạn Thịnh.
Bạn phụ trách bên này có gọi cho chị là hôm nay chị có bảo mẹ chị ra rút tiền không?
Thì chị bảo là không ra rút gì hết.
Có nói với chị là bây giờ hiện giờ bà đang cầm một quyển sổ hơn 3 tỷ ra đây và bà đòi rút để mua nhà thì chị.
Nói với Thịnh là nhờ ngân hàng giữ hộ cho chị và mẹ chị ở đây.
Chị sẽ đến ngay.
Khi chị đến thì được bạn giám đốc ở chi nhánh có thông báo với chị tình trạng của mẹ chị lúc đến.
Thì chị đã nghi ngay là mẹ chị đã bị lừa.
Không phải ai cũng may mắn như bà Trúc khi kịp thời được phát hiện và dừng ngay việc chuyển tiền cho đối tượng lừa đảo.
Trên thực tế, hàng trăm nạn nhân đã sập bẫy lừa đảo với thủ đoạn này khi chuyển cho đối tượng từ vài chục triệu đồng đến hàng tỷ đồng.
Vụ việc này đã cho thấy trong công tác phòng ngừa.
Ngăn chặn loại tội phạm này rất cần sự vào cuộc từ phía các ngân hàng.
Bởi mọi giao dịch chuyển tiền từ nạn nhân cho các đối tượng đều thông qua hệ thống ngân hàng.
Qua nghiên cứu thực tiễn các vụ phạm tội có tính chất tương tự.
Thì cũng có một kiến nghị với phía ngân hàng là đề nghị các ngân hàng là tăng cường công tác quản lý chặt chẽ các cái khâu mà cho chủ tài khoản đến mở tài khoản.
Để phòng tránh cái việc là mở.
Theo chỉ tiêu thì sẽ làm kẽ hở để cho các đối tượng lợi dụng thuê người hoặc trực tiếp đi mở tài khoản để thực hiện cái việc chuyển tiền lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cái thứ hai là các ngân hàng tăng cường công tác giám sát cái hoạt động chuyển tiền giữa các tài khoản, đặc biệt là với những tài khoản có nghi vấn có dấu hiệu phạm tội.
Diễn biến loại tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản ngày càng phức tạp, khó lường.
Bọn chúng liên tục có những chiêu trò, thủ đoạn mới để thực hiện hành vi phạm tội.
Theo đó, cùng với các giải pháp từ phía cơ quan chức năng thì mỗi người dân cần tự nâng cao ý thức cảnh giác trước mọi tình huống.
Và câu chuyện của bà Lê Thị Trúc chính là bài học cảnh giác cho mọi người.
Với tinh thần dũng cảm, lực lượng công an chính quy xã Tam An, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với lực lượng chức năng và người dân xã Tam An đã cứu thành công người phụ nữ gặp nạn giữa dòng nước chảy xiết.
Cụ thể vào chiều ngày 25 tháng 11, ngay sau khi tiếp nhận thông tin.
Một người phụ nữ không may bị rơi từ cầu sắt tàu hỏa qua khu vực Vũng Lù thuộc thôn An Hòa, xã Tam An, công an xã đã huy động toàn lực lượng để tiếp cận hiện trường vụ việc.
Tại hiện trường cho thấy dòng suối có mực nước sâu, có nhiều hố rất nguy hiểm, nước đang chảy xiết, nạn nhân đang bám vào cành cây giữa dòng nước chảy xiết và đang đuối sức.
Việc tiếp cận nạn nhân là rất khó khăn.
Tuy nhiên, trước nguy cơ người phụ nữ có thể gặp nguy hiểm đến tính mạng nếu không được cứu kịp thời.
Cán bộ chiến sĩ công an xã đã cùng với người dân vượt dòng nước chảy xiết, tiếp cận và đưa nạn nhân vào bờ an toàn.
Thưa quý vị và các bạn, sau mùa mưa lũ ở các tỉnh miền Trung liên tục tiếp nhận các trường hợp bệnh nhân mắc bệnh Whitmore và có chiều hướng gia tăng trong những ngày gần đây.
Tại Bệnh viện Đà Nẵng từ ngày 1 tháng 10 cho đến ngày 26 tháng 11, số lượng tăng đột biến lên tới 28 ca.
Có kết quả cấy dịch cơ thể dương tính với bệnh Whitmore đang nhập viện và điều trị.
Đây là bệnh nhân trú tại tỉnh Quảng Ngãi, có kết quả xét nghiệm dương tính với bệnh Whitmore, đang được điều trị tại khoa y học nhiệt đới Bệnh viện Đà Nẵng.
Trong quá trình tiếp xúc nhiều ngày với bùn non và nước lũ, bệnh nhân xuất hiện vết thương đơn thuần chỉ là một vết bầm nhỏ kèm theo triệu chứng là sốt liên tục.
Sau khi nhập viện điều trị và làm các xét nghiệm liên quan, bệnh nhân được kết luận nhiễm vi khuẩn Burkholderia.
Tác nhân gây bệnh Whitmore. Khi bị là.